Do ảnh hưởng của không khí lạnh, trong những ngày gần đây, nhiệt độ tại các huyện của tỉnh Lào Cai liên tục giảm sâu.
Vì vậy, để phòng chống rét cho gia súc, tránh thiệt hại cho người dân, tỉnh Lào Cai đã chủ động thực hiện nhiều biện pháp giữ ấm và dự trữ thức ăn cho gia súc.
Để bảo đảm cho đàn gia súc, tỉnh Lào Cai đã ban hành công văn khẩn yêu cầu Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn phối hợp với các huyện, thành phố.
Tăng cường các biện pháp giữ ấm cho đàn gia súc như che chắn kín chuồng trại, đốt lửa sưởi ấm cho gia súc, cho gia súc ăn thêm những thức ăn giàu tinh bột.